Tại Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội phối hợp với Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đã tổ chức lễ trao quyết định công nhận bệnh viện tuyến cuối và phân công nhiệm vụ chỉ đạo tuyến chuyên ngành sản phụ khoa.
Hiện nay, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội không chỉ tiếp nhận điều trị cho các bệnh nhân trong địa bàn Hà Nội mà còn các tỉnh miền Bắc.
Nhằm giảm tải cho tuyến trung ương và thuận lợi cho người bệnh đến khám, Bộ Y tế đã quyết định giao Bệnh viện Phụ sản Hà Nội là bệnh viện tuyến cuối về chuyên môn kỹ thuật chuyên khoa phụ sản.
Tham gia công tác chỉ đạo trong lĩnh vực khám chữa bệnh, chuyên khoa phụ sản cùng Bệnh viện Phụ sản Trung ương, thực hiện nhiệm vụ của đơn vị được phân công chỉ đạo tuyến.
Giai đoạn đầu, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội sẽ phụ trách các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Vĩnh Phúc, Bắc Kạn và Lạng Sơn.